các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong 10 nghi can bị bắt có đối tượng Trần Minh Khánh, 18 tuổi, ngụ xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình.
Bị cáo buộc đã cầm đầu nhóm thanh niên gây ra vụ hỗn chiến khiến Lê Thành Hiệp 26 tuổi, Lê Tấn Tài 17 tuổi.
Và Huỳnh An Tiến, 17 tuổi, cùng ngụ huyện Thanh Bình, tử vong vào đêm ngày 18 tháng 5.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Thiếu tướng Nguyễn Minh Thuấn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã chỉ đạo các lực lượng nhiệm vụ khẩn trương điều tra truy xét các nghi phạm gây án.
Đến chiều ngày 19 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ được Khánh cùng 9 nghi phạm liên quan trong vụ án.
Để có tiền sử dụng ma túy, hai đối tượng Nguyễn Lâm và Trần Thế Vĩ cùng chú phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản và bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt tạm giam.
Lâm và Vĩ rủ nhau đi dò la, khi thấy gia đình nào để xe máy sơ hở là đột nhập trộm cắp.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã đột nhập vào nhà của hai hộ dân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp hai chiếc xe máy, sau đó đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Hàng chục đối tượng tham gia đá gà, lắc bầu cua ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Hòa Lợi 1.
Xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 15 đối tượng cùng các tăng vật liên quan.
Gồm 14 điện thoại di động, 13 xe máy các loại và trên 12 triệu đồng tiền mặt.
Được biết là tụ điểm này thường hoạt động vào những ngày nghỉ cuối tuần.
Thu hút được nhiều đối tượng trong và ngoài địa phương đến tham gia, gây mất an ninh trật tự trong thời gian qua.
Mưa lớn kéo dài nhiều giờ đồng hồ vào tối qua đã gây ngập trên diện rộng ở nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đường Thống Nhất, quận Gò Vấp, cây xanh gãy chắn ngang đường.
Khiến các phương tiện không thể di chuyển.
Khoảng 18 giờ, mưa lớn bắt đầu xuất hiện tại hầu hết các quận của thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ gây ngập úng, mưa kèm theo gió lớn đã kéo đổ cây xanh trước số 318 phường 17 quận Gò Vấp.
May mắn là thời điểm này không có người đi qua nên không gây thương tích.
Tuy nhiên, thân cây chắn ngang đường khiến giao thông qua khu vực bị phong tỏa hàng giờ.
Lực lượng chức năng đã phải cắt dọn cây xanh và hướng dẫn cho người dân đi đường tránh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Nắng nóng vẫn sẽ tiếp tục diễn ra ở các tỉnh miền Bắc và Trung Bộ.
Chiều tối và đêm nay có thể có mưa rào và rông.
Do ảnh hưởng của rìa phía nam vùng áp thấp phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ngày hôm nay, nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 37 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 12 đến 16 giờ.
Còn tại khu vực Hà Nội, trời nắng nóng, nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng phổ biến từ 35 đến 36 độ.
Và thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 12 đến 16 giờ.
Từ ngày 1 tháng 7 tới đây, Hà Nội sẽ thí điểm mở tuyến xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch.
Theo đó, xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch được mở tại ba tuyến.
Bến xe Mỹ Đình, bến xe Sơn Tây, bến xe Yên Nghĩa, khu đô thị Đặng Xá.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2, khu đô thị Tham City.
Sử dụng xe buýt nguyên liệu sạch sẽ tiết kiệm được 23% chi phí nhiên liệu.
So với xe chạy dầu đeo trên cùng cự ly.
Các khí độc hại giảm từ 53 đến 63%, khí CO2 giảm 20%, không gây khói bụi và khói đen. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi.